Tường để tiếp cận. Việc khống chế lửa gặp không ít khó khăn. Đến khoảng 16 giờ, ngọn lửa được dập tắt hoàn toàn. Tuy nhiên, nhiều tài sản đã bị thiêu rụi. Bước đầu xác định nguyên nhân vụ cháy là do chập điện.